Sáng nay, Phòng Cảnh sát Đường thủy Công an tp Hồ Chí Minh đã mật phục bắt quả tang phương tiện khai thác cát trái phép.
Tại khu vực cầu cao tốc Long Thành Dầu Giây thuộc phường Long Phước, thành phố Thủ Đức.
Lực lượng cảnh sát đường thủy tổ chức mật phục và phát hiện ghe gỗ không số tải trọng khoảng 15 tấn.
Đang gắn thiết bị công suất lớn để bơm hút cát trái phép từ dưới sông lên phương tiện.
Thời điểm bắt quả tang trên ghe có hai đối tượng gồm Phan Văn Bảo sinh năm 1987 quê Đồng Nai.
Và Nguyễn Văn Đậu sinh năm 1988, ngụ tp Thủ Đức, đồng thời thu giữ khoảng 16 mét khối cát, 10 mét ống.
Hiện cảnh sát đường thủy đã đưa phương tiện và người vi phạm về trụ sở để điều tra xử lý theo quy định.
Trước đó, đơn vị đã từng lập kế hoạch kết hợp mật phục và tuần tra công khai.
Nhằm xử lý nghiêm tình trạng bơm hút cát trái phép và các phương tiện chở quá tải trọng.
Qua đó phát hiện và bắt giữ hàng chục phương tiện, thu giữ một lượng lớn cát lậu.